Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua pháp lệnh sửa đổi.
Bổ sung một số điều của bốn pháp lệnh có liên quan đến quy hoạch với tỷ lệ tán thành cao.
Phát biểu mở đầu phiên làm việc, nhân dịp kỷ niệm 74 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Hai tháng 12 năm 1944, 22 tháng 12 năm 2018.
Thay mặt Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân gửi tới tất cả cán bộ.
Chiến sĩ bộ đội Cụ Hồ các thế hệ.
Trong đó có các đại biểu Quốc hội, cán bộ, công chức, viên chức, người lao động trong Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội đã đang là cán bộ, chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Sau đó, với sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua pháp lệnh sửa đổi, bổ sung một số điều của bốn pháp lệnh có liên quan đến quy hoạch.
Pháp lệnh sửa đổi, bổ sung một số pháp lệnh có quy định liên quan đến quy hoạch.
Nhằm mục tiêu bảo đảm sự đồng bộ, thống nhất với các quy định của luật quy hoạch.
Và đáp ứng yêu cầu về tiến độ sửa đổi, bổ sung các pháp lệnh có liên quan.
Bảo đảm có hiệu lực thi hành cùng với luật quy hoạch từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Pháp lệnh điều chỉnh các điều khoản liên quan đến quy hoạch tại bốn pháp lệnh.
Pháp lệnh công nghiệp quốc phòng, pháp lệnh quản lý thị trường, pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng.
Pháp lệnh áp dụng đối với cơ quan, tổ chức, cá nhân tham gia lập, thẩm định, quyết định hoặc phê duyệt, công bố, thực hiện.
Đánh giá điều chỉnh quy hoạch trong hệ thống quy hoạch quốc gia và cơ quan tổ chức cá nhân khác có liên quan.